Tìm hiểu các dấu hiệu nhận biết yếu sinh lý là vấn đề nhạy cảm không chỉ nam giới mà chị em phụ nữ cũng rất quan tâm.
Chị em có thể tham khảo 5 dấu hiệu nam giới yếu sinh lý thường thấy sau đây.
Thứ nhất, giọng trầm.
Những người đàn ông có giọng trầm thường được phụ nữ để ý vì giọng trầm gợi cho họ liên tưởng tới sự nam tính của người đàn ông đó.
Tuy nhiên, ở nam giới có chất giọng trầm thì lượng tinh trùng trong tinh dịch ít hơn, theo một nghiên cứu của Đại học Tây Úc.
Vì làm lượng testosterone cao làm trầm giọng nói của nam giới cũng đồng thời gây trở ngại quá trình sinh tinh.
Thứ hai, eo lớn.
Một người đàn ông có vòng eo lớn hơn 100 cm thường mắc hội chứng chuyển hóa, có nghĩa là dễ mắc các bệnh về tiểu đường, tim mạch, cao huyết áp và rối loạn cương dương.
Sự liên quan giữa vòng eo lớn và rối loạn chức năng.
Cương dương là do ảnh hưởng của testosterone thấp.
Cơ thể đàn ông bình thường nếu cung cấp đầy đủ lượng testosterone thì các tế bào gốc trong tất cả các cơ quan có thể được chuyển đổi thành cơ bắp.
Ngược lại, testosterone thấp thì tế bào gốc sẽ chuyển đổi thành chất béo.
Cần phải bổ sung testosterone hàng ngày và thay đổi cách sống cũng như thể dục thể thao để phòng tránh bệnh yếu sinh lý ở nam giới.
Thứ ba, rụng tóc.
Rụng tóc có thể là dấu hiệu của bệnh tuyến giáp trạng hoặc ung thư tuyến giáp trạng.
Việc tuyến giáp giảm hoạt động còn có thể làm lông mày mỏng hơn.
Nghiên cứu của Đại học Modena nước Ý trên 50 nam giới mắc bệnh cường tuyến giáp hoặc nhược tuyến giáp cho thấy.
Số nam giới bị nhược tuyến giáp có dấu hiệu giảm ham muốn tình dục, xuất tinh sớm hoặc muộn.
Trong nhóm nam giới mắc cường tuyến giáp, 50% có dấu hiệu xuất tinh sớm, 17% giảm ham muốn tình dục và 15% bị yếu sinh lý ở nam.
Thứ tư, ngủ ngáy.
Ở nam giới, nếu liên quan đến bệnh béo phì và testosterone thấp, thường là dấu hiệu của rối loạn giấc ngủ, còn được gọi là hội chứng ngưng thở khi ngủ.
Ngủ ngưng thở cũng sẽ gây ra tình trạng lảo đảo lúc thức.
Khi bạn đã có mức độ testosterone thấp, lại chịu sự mệt mỏi mãn tính do thiếu ngủ, lượng testosterone của bạn sẽ tiếp tục giảm.
Và bạn sẽ có rất ít hoặc thậm chí không có năng lượng cho tình dục, dễ mắc bệnh yếu sinh lý ở nam.
lời khuyên cho những người đàn ông
Ông đang chịu đựng tình trạng này là nên giảm cân và đi gặp bác sĩ để điều trị hội chứng ngưng thở khi ngủ để có thể ngủ ngon trở lại.
Thứ năm, dáng đi cứng nhắc.
Những người có dáng đi nhịp nhàng thì cũng thường uyển chuyển trên giường.
Khi xương chậu không thể di chuyển đồng bộ với bước chân, bạn ít có cơ hội đạt được cực khoái.
Khi có phản ứng tình dục, các tín hiệu thần kinh đi từ não bộ đến tủy sống, đến lượt mình tủy sống gửi các xung lực đến cơ.
Điều chỉnh sự cương cứng của dương vật.
Xong, nếu cột sống thiếu tính linh hoạt, những tín hiệu sẽ không được thông qua để đến được dương vật, dẫn đến bệnh yếu sinh lý ở nam.
Để cải thiện tình hình này, nên kết hợp tập thể dục, yoga, thư giãn cơ bắp và châm cứu.
Nguyên nhân nào dẫn đến yếu sinh lý nam giới thường gặp?
Về tuổi tác, tuổi càng cao, số người bị yếu sinh lý càng lớn.
Do khi tuổi cao, nội tiết tố kích dục testosterone giảm dẫn.
Việc ham muốn tình dục của nam giới giảm.
Mắc các bệnh mãn tính như tiểu đường, tim mạch, suy thận, suy gan, bệnh về tâm thần, thần kinh.
Nguy cơ mắc bệnh yếu sinh lý cao ở những người bị phẫu thuật, chấn thương vùng đầu hay cột sống, bộ phận sinh dục hoặc dùng thuốc trong thời gian quá dài như thuốc dạ dày hay thuốc an thần.
Uống quá nhiều rượu và hút thuốc lá cũng là nguyên nhân khiến nam giới bị yếu sinh lý.
Do yếu tố tâm lý, ảnh hưởng của xã hội.
Lo lắng, sợ hãi quá mức, áp lực công việc học tập, stress kéo dài, cãi nhau, đau buồn quá mức.
Theo thống kê, hơn 74,3% đàn ông mắc những vấn đề về sinh lý như xuất tinh sớm, cương dương không tự chủ, gây ám ảnh trong đời sống tình dục, đặc biệt với những người đã có gia đình.
Thực tế, không chỉ những quý ông ngoài 50 mà ngay cả tại độ tuổi sung mãn nhất của người đàn ông là 30 tuổi cũng thường xuyên gặp phải vấn đề nan giải này.
Đây là một bệnh lý mà thường thì ai trong đời cũng gặp một lần, nhưng không phải ai cũng biết cách chữa thế nào cho hiệu quả.
Để cải thiện sinh lý hiệu quả đạt tối đa, nam giới cần tích cực bổ sung các dưỡng chất có lợi cho hệ sinh dục, các dưỡng chất bổ thận tráng dương, cải thiện sinh lý từ thảo dược.
Có thể kể đến như filamin từ hoa bèo dâu, lộc nhung, bách bệnh, nhân sâm, dâm dương hoắc, nhục thung dung, ba kích.
Kẽm, bột hầu.
Tăng cường dinh dưỡng, bổ sung nhiều vitamin E và hoa quả, ăn giá đỗ, hành hoa, tôm là những thực phẩm tốt cho sinh lý nam.
Bên cạnh đó, cần phải luyện tập thể dục thể thao đều đặn, nghỉ ngơi đúng giờ giấc.
Những người có công việc cần phải ngồi lâu nên đứng dậy đi lại để máu được lưu thông.
Tránh dùng các chất kích thích như rượu, bia, thuốc lá.
Thư giãn đầu óc, giảm stress, tránh các áp lực quá mức trong công việc cũng như học tập.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại